Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã đồng ý phê chuẩn việc bổ nhiệm các chức danh Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Y tế và Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Sau khi thảo luận tại đoàn và nghe Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính báo cáo giải trình, tiếp thu, các đại biểu đã bỏ phiếu kín.
Kết quả, Quốc hội đã đồng ý phê chuẩn việc bổ nhiệm đồng chí Nguyễn Văn Thắng làm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, đồng ý phê chuẩn đồng chí Đào Hồng Lan làm Bộ trưởng Bộ Y tế và đồng chí Ngô Văn Tuấn làm Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết phê chuẩn bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Y tế và Tổng Kiểm toán Nhà nước với các tỷ lệ phiếu tán thành lần lượt là 87,15%, 87,15% và 92,17% tổng số đại biểu Quốc hội. Ngay.